Liên quan đến việc một số bệnh viện ở tp hcm thu phí người đi chăm nuôi bệnh nhân mà báo chí phản ánh những ngày qua.
Lãnh đạo Sở Y tế tp Hcm cho biết sẽ tiến hành kiểm tra, rà soát để kịp thời chấn chỉnh nếu những hoạt động này sai quy định của pháp luật.
Trước đó, theo phản ánh của người dân, Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh ra thông báo buộc người chăm nuôi bệnh nhân qua đêm.
Phải đóng 30.000 đồng chi phí chỗ ngủ, nước sinh hoạt, điện và các dịch vụ khác.
Việc làm này đã nhận phải sự phản ứng gay gắt của người nhà bệnh nhân, bởi họ cho rằng như thế thì sẽ mất phí một cách vô lý.
Vì họ không dùng thêm bất cứ khoản phụ nào khác ngoài việc vào chăm nuôi bệnh nhân. Bên khoa đó có nói là tại vì lúc này ở có nhiều nơi.
Chỉ là nói mơ mơ hồ hồ thôi chứ chưa có thu tiền. Khi đưa ra thông báo, phía Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh chưa báo cáo Sở Y tế đã gặp phải sự phản ứng của người dân.
Nên lãnh đạo bệnh viện này.
Đã quyết định cho dừng việc thu phí.
Theo lý giải của phía bệnh viện, việc thu phí chăm nuôi của thân nhân người bệnh không nhằm mục đích để tăng nguồn thu.
Mà nhằm mục đích quản lý về an ninh trật tự, hạn chế lượng thân nhân lưu trú tại bệnh viện, giảm thiểu tình trạng quá tải đông đúc.
Tránh tất cả những hàng rong buôn bán trong bệnh viện, giữ gìn an ninh trật tự trong bệnh viện.
Tránh tất cả những người bên ngoài đem đồ đạc vô trong bệnh viện để cho thuê. Mục đích cuối cùng là như vậy chứ không phải mục.
Theo lãnh đạo Sở Y tế tp Hcm, việc thu trọn gói bất kể người nuôi thăm bệnh có sử dụng dịch vụ hay không là không đúng.
Sở Y tế sẽ tiến hành ra soát lại để kịp thời chấn chỉnh.
Sở Y tế cũng đã yêu cầu bệnh viện tạm ngưng cái hoạt động này lại và phòng sẽ hướng dẫn lại cho bệnh viện cái cách làm cho nó đúng theo cái quy định của pháp luật.
Ngoài Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức, theo phản ánh của người dân thì hiện trên địa bàn tp Hcm.
Cũng còn một số bệnh viện khác đang thực hiện việc thu phí tương tự.
Thực hư vấn đề này như thế nào? Bộ Y tế cũng đã yêu cầu Sở Y tế Tp Hcm khẩn trương rà soát, kiểm tra.
Căn cứ trên các quy định để kịp thời chấn chỉnh nếu thực hiện không đúng và sớm có báo cáo về Bộ.